Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, các tỉnh thành miền Bắc đang trải qua những ngày thời tiết dễ chịu và mát mẻ.
Mưa rông không có, nắng nhẹ trải đều và nhiệt độ cũng không tăng quá cao.
Kiểu thời tiết này mang lại cho người dân sự thuận tiện trong sinh hoạt, giao thông và các công tác phòng chống dịch Covid-19.
Tuy nhiên sang đến ngày mai, thời tiết sẽ có những sự chuyển biến nhẹ, nắng sẽ gia tăng về cường độ khiến cho nhiệt độ cũng nâng lên.
Mức nhiệt cao nhất vào lúc trưa chiều là 32 ba mươi ba độ.
Thậm chí tại khu vực thủ đô Hà Nội thì do hiệu ứng đô thị nên nhiệt độ còn tăng lên xấp xỉ mức là 34 độ.
Trời hơi oi nóng vào lúc trưa chiều.
Còn Tây Bắc, các tỉnh như Lai Châu hay là Điện Biên thì nhiệt độ cũng chỉ ở mức là 31 đến 33 độ, trời nắng gián đoạn.
Xuôi xuống giải đất miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Bình Định do chịu sự tác động của gió đông nam từ biển thổi vào.
Nên ban ngày trời có nắng nhưng cường độ cũng không mạnh, nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ giao động ở mức là 32 ba mươi 34 độ.
Từ Bình Định trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận lại có mưa rào và rông rải rác, kéo giảm nhiệt độ trưa chiều xuống mức là 31 đến 33 độ, trời mát mẻ.
Cũng xuất hiện mưa rông như Nam Trung Bộ, đó là khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Đặc biệt những nơi như Long An, Đồng Tháp, Cần Thơ, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu.
Thì có thể sẽ có mưa to đạt ở mức là 30 40 mm.
Về nền nhiệt, trưa chiều giao động ở mức là 29 ba mươi ba độ, còn tại khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một.
Trên biển, dưới tác động của rãnh áp thấp.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa thì không mưa, gió đông nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 27 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày mây thay đổi, trời nắng, gió nam đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ.